Thưa quý vị và các bạn, lắng nghe và giải quyết kịp thời những nguyện vọng kiến nghị hợp pháp chính đáng.
Những vấn đề nhân dân bức xúc, dư luận xã hội quan tâm là nội dung được nêu trong nghị quyết số 43 ngày 24 tháng 11 năm 2023.
Về tiếp tục phát huy truyền thống sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh hạnh phúc.
Thực tế là có không ít nơi khâu lắng nghe và giải quyết chưa thực sự tốt.
Do vậy cần xử lý nghiêm trách nhiệm của cá nhân đơn vị tổ chức không giải quyết kịp thời dứt điểm những bức xúc của nhân dân.
Qua các vụ việc người dân bức xúc khiếu kiện kéo dài, thường thấy chính quyền sở tại có vào cuộc ngay.
Nhưng vấn đề là giải quyết không thấu đáo, không dựa trên lợi ích của dân nên không thể giải quyết dứt điểm.
Như vậy chúng ta cần quy định rõ thế nào là kịp thời lắng nghe và giải quyết bức xúc của dân.
Có những trường hợp người dân mà người ta bị thiệt thòi về lợi ích.
Người ta khiến cho người ta có thể hơi cực đoan, thậm chí hơi căng thẳng.
Thì liệu rằng là chúng ta có tôn trọng và tạo điều kiện để họ sẵn sàng.
Họ có thể tiếp cận được cơ quan hay là cá nhân có trách nhiệm để họ trình bày cái nguyện vọng của họ hay không.
Hay là những cái buổi tiếp xúc gặp gỡ hay tương tác giữa chính quyền người dân.
Chúng ta vẫn thực hiện theo những cái hình thức rất là phổ biến hiện nay.
Và đôi khi là chúng ta đề cao cái sự gọi là an toàn.
Và có vẻ như là những cái ý kiến trái chiều.
Hoặc là những ý kiến căng thẳng thì chúng ta cũng còn e ngại.
Và chúng ta chưa thực sự là tự tin và sẵn sàng đối diện.
Những vấn đề bức bối nó tồn tại lâu năm rồi ở cơ sở của anh.
Thì trước hết người đứng đầu phải đứng ra mà chịu trách nhiệm.
Anh là người đứng đầu cơ mà.
Mà người đứng đầu thì có quyền hạn đấy, có thẩm quyền.
Và những nơi mà cứ để các điểm nóng rồi các cái vụ lùm xùm nó lâu ngày là do né tránh.
Cái người đứng đầu nơi đó.
Né tránh cái câu chuyện gì? Đối mặt để giải quyết.
Đáng chú ý, công tác đánh giá cán bộ, nhất là việc giám sát quyền lực.
Giám sát thực thi pháp luật còn nhiều khó khăn vướng mắc hạn chế.
Đây chính là nguyên nhân khiến cán bộ không làm hết trách nhiệm.
Lắng nghe và giải quyết kịp thời những nguyện vọng, kiến nghị hợp pháp chính đáng.
Những vấn đề nhân dân bức xúc, dư luận xã hội quan tâm.
Mỗi kỳ Quốc hội thì Mặt trận Tổ quốc đã tập họp.
Thế thì cái phương pháp để Mặt trận Tổ quốc.
Lấy được ý kiến nguyện vọng của nhân dân như thế nào phải đổi mới.
Và hai là khi đã báo cáo trước Quốc hội.
Thì Quốc hội phải thảo luận và chỉ đạo những cơ quan đơn vị địa phương nào.
Phải giải quyết và thời hạn, phải giải quyết và trả lời.
Để kỳ họp thứ sau phải thông báo cái chuyện đã nghe.
Và đã có ý kiến về các cái ý kiến nguyện vọng đóng góp của nhân dân.
Để lắng nghe và giải quyết.
Kịp thời những nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đòi hỏi đội ngũ cán bộ các cấp phải sâu sát cơ sở.
Nêu cao ý thức phục vụ và gắn bó mật thiết với nhân dân.
Luôn hành động vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Mặt khác, cấp ủy tổ chức Đảng phải dựa vào nhân dân để giám sát và đánh giá cán bộ.
Lấy kết quả sản phẩm công việc, sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân.
Làm tiêu chí quan trọng đánh giá chất lượng tổ chức Đảng, cán bộ.